Huấn luyện giỏi, kỷ luật nghiêm, đoàn kết tốt, an toàn tuyệt đối là quyết tâm cao mà hơn 400 cán bộ.
Chiến sĩ mới của Sư đoàn 361 trong ngày đầu ra quân huấn luyện năm 2018. Đây cũng là nội dung.
Trọng tâm được đặt ra đối với Quân chủng Phòng không Không quân trong nhiệm vụ bảo vệ bầu trời.
Thiêng liêng của Tổ quốc. Đang làm việc trong ngành ngân hàng, vợ lại chuẩn bị sinh con đầu lòng.
Khi nhận được lệnh lên đường thực hiện nghĩa vụ, với Đoàn Hải Chiến, dường như sống trong môi trường.
Quân đội, mọi điều đều rất mới lạ. Nhưng với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao cho những.
Ngày đầu huấn luyện, chàng trai Hà Nội đã dần dần thích nghi với môi trường mới.
Khi nhận được lệnh thì tôi cũng có nhiều sự băn khoăn và lo lắng về kinh tế của gia đình cũng như là.
Về gia đình. Nhưng mà được sự động viên của chính quyền địa phương cũng như là của bố mẹ họ hàng.
Cũng như là những người thân thì tôi cũng có những cái đường hướng để tôi có thể là vững tin.
Quan tâm nhất để có thể là thực hiện.
Tốt cái nghĩa vụ của một người thanh niên thủ đô đối với cả nghĩa vụ theo nghĩa vụ quân sự được giao. Năm.
Năm hai nghìn mười tám, Sư đoàn 361 tiếp nhận hơn 2.000 thanh niên của các địa phương trong cả nước.
Riêng tiểu đoàn 11 tiếp nhận huấn luyện hơn 300 chiến sĩ mới.
Xác định nhiệm vụ trọng tâm huấn luyện chiến sĩ mới, tiểu đoàn 11 luôn chấp hành nghiêm quy chế huấn luyện.
Nề nếp chính quy, điều lệnh kỷ luật quân đội chặt chẽ, chọn ra những tiểu đội trưởng có phẩm chất.
Đạo đức tốt, có bản lĩnh chính trị.
Vững vàng để quản lý, rèn luyện tân binh mới, bảo đảm chất lượng huấn luyện ngày càng đi vào thực chất, chiều sâu.
Sau khi tiếp nhận quân số là 300 đồng chí chiến sĩ mới, đảm bảo chặt chẽ, đúng quy trình, an toàn tuyệt đối.
Thì tiểu đoàn đã quan tâm làm tốt công tác động viên tư tưởng đối với các đồng chí là chiến sĩ mới.
Chúng tôi đã biên chế về các trung đội, đại đội, bố trí các đồng chí là cán bộ.
Từ đại đội, trung đội.
Cán bộ tiểu đội thường xuyên bám nắm chặt chẽ hoạt động của bộ đội.
Tôi tự nhủ rằng sẽ nỗ lực phấn đấu, vững tinh thần, biến nỗi nhớ thành hành động, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Huấn luyện tại đơn vị, xứng đáng là người con của quê hương Thái Nguyên anh hùng.
Xứng danh là người chiến sĩ phòng không, không quân ưu tú.
Nguyện vọng của tôi là người được kết nạp Đảng và trở thành người cán bộ phục vụ lâu dài trong quân đội.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự là vinh dự.
Tự hào là trách nhiệm của tất cả các bạn trẻ khoác trên mình màu xanh áo lính.
Những động tác tập luyện lóng ngóng, những cử chỉ vụng, những cái nhìn lạ lẫm của những người lính trẻ.
Luôn có sự dìu dắt, hướng dẫn, giúp đỡ đầy trách nhiệm của các thế hệ cán bộ đi trước.
Đây chính là điểm tựa, là niềm tin để các anh vững bước, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Tổ quốc giao phó.